bên cạnh việc hoàn thành chương trình chính khóa thì các trường cũng tổ chức những tiết học tăng cường cho các em

Dẫn đến việc lệch và hỏng kiến thức, ghi nhận của phóng viên Phạm Hoa về mùa thi năm nay. Không khí ôn tập cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại nhiều
em cũng sắp xếp thời gian cho phù hợp những môn mình yếu thì em sẽ tăng thời gian ôn tập lên
Theo kế hoạch, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ 25 đến 27 tháng 6.
Căn cứ vào đề thi tham khảo của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố.
Giáo viên, học sinh các trường đã tổ chức ôn tập, chuẩn bị tham gia kỳ thi với 5 bài thi gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ, khoa học tự nhiên, khoa học xã hội.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm nay có sự thay đổi chủ yếu về nội dung và cách xét tuyển.
Theo đó, cơ cấu xét điểm tốt nghiệp kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, điểm trung bình các môn thi chiếm 70% và nội dung 30% còn lại là điểm trung bình của năm học lớp 12.
Ngoài ra, nội dung đề thi tập trung chủ yếu vào chương trình lớp 12.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã công bố đề thi minh họa từ rất sớm.
Đây chính là điều kiện để học sinh, giáo viên bám sát vào đó, có định hướng ôn tập tốt hơn.
Bồi dưỡng đặc biệt cho học sinh yếu kém nhằm mục đích là làm thế nào để tất cả những cái em học sinh này cũng có đủ kiến thức vượt qua.
Với những cái lớp học sinh yếu kém này thì nhà trường cũng phải chọn những thầy cô, một là có chuyên môn tốt, hai khả năng quản lý học sinh tốt.
Hướng dẫn để cho các em học sinh là tăng cường cái thời gian tự học, tự ôn tập kiến thức và tự vận dụng kiến thức trong những cái tình huống mà các em được gặp.
Ở trong các cái nội dung chương trình cũng như là trong các cái bài thi minh họa mà bộ đã đăng tải trên mạng.
Bên cạnh đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu các trường tuyệt đối tránh việc tổ chức ôn luyện quá nhiều.
Tạo tâm lý căng thẳng cho học sinh vì dạy và học đòi hỏi cả quá trình chứ không phải trong một thời gian ngắn.
Chiều qua tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, Đoàn Thanh niên trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5.
Phối hợp với Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an đã đến thăm hỏi.
Trao tặng quà cho các gia đình chính sách, gia đình khó khăn trên địa bàn.
Theo đó, các đoàn viên thanh niên đã thăm và tặng quà cho mẹ Việt Nam anh hùng Đặng Thị Biển.
Gia đình thương binh hạng 4 trên 4 Nguyễn Công Thắng và gia đình cụ Huỳnh Tầm có vợ bị tai biến và con bị bệnh tâm thần.
Những suất quà được trao tặng lần này thể hiện tấm lòng của tuổi trẻ trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5.
Và Cục Truyền thông Công an Nhân dân dành cho các gia đình chính sách, gia đình khó khăn.
Nhằm góp phần chia sẻ, động viên các gia đình vượt qua khó khăn trong cuộc sống.
Trước đó, đoàn thanh niên cũng đã đến dâng hương dâng hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được đặt trong khuôn viên nhà trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân năm.
Là một nhà báo tại Mỹ và cũng là một họa sĩ ký họa tài năng được rất nhiều người biết đến.
Anh Etcetera Nguyễn đã may mắn 4 lần được ra thăm Trường Sa.
Và nhà giàn DK1. Mỗi chuyến đi thì đã giúp cho anh tìm được nhiều cảm hứng cho những sáng tác hội họa.
Và hơn tất cả, với trách nhiệm của một nhà báo, anh đã quảng bá và giúp phần nào khẳng định được hình ảnh.
Chủ quyền Việt Nam trên biển với bạn bè thế giới.
Ngay khi bước chân lên đảo Trường Sa Đông, nhà báo, họa sĩ người Việt tại Mỹ, Etcetera Nguyễn.
Đã vẽ nhiều bức ký họa tặng cho các chiến sĩ.
Món quà nhỏ và ý nghĩa này đã mang đến niềm vui và sự thú vị.
Cho những người lính đảo.
Khi em được người tặng em một cái bức họa thì em cảm nhận rất là vui vẻ, vui mừng khi.
Một họa sĩ vẽ rất là nhanh khi vẽ ra mình.
Cảm thấy thật là đáng mừng.
Họa sĩ Etcetera Nguyễn có tên Việt là Nguyễn Trường.
Dù đã 4 lần đến với Trường Sa và nhà giàn DK1, nhưng anh vẫn luôn hào hứng với mỗi chuyến đi.
Và năm nay, anh cũng không quên dành tặng cho các thủy thủ.
Ngày đêm dẫn dắt hải trình của đoàn công tác số 5.
Một bức tranh ký họa màu của mình.
Sau những chuyến đi này về thì tôi lại có nhiều những cái sự ấp ủ.
Ví dụ như là tôi sẽ thực hiện một cuốn phim tài liệu.
Nói về biển đảo qua những lần chuyến đi.
Một cuốn sách và một cuốn sách nói về những cái suy nghĩ.
Của những cái kiều bào của khác nhau qua những chuyến đi.
Và tôi có một cái tập ký họa.
Và tôi muốn hoàn thành nó trong vòng khoảng từ 1 cho tới 2 năm sắp tới.
Mỗi chuyến hải trình trên vùng biển quê hương.
Cũng là cách anh quảng bá chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Đến với bạn bè khắp Nam Châu.
Qua 4 chuyến đi đều mang lại những cái giá trị thông tin chân thực, xác thực nhất.
Chúng tôi đã gặp gỡ, trò chuyện với những người lính ở trên đảo.
những cán bộ lãnh đạo.
Các ban ngành và nhất là tâm tư nguyện vọng của những người đại biểu.
Thì cái mẫu số chung mà chúng tôi ghi nhận được đó là.
Cái tấm lòng của họ hướng về biển đảo.
Họa sĩ Etcetera Nguyễn còn là một nhà báo của kênh Văn hóa Việt TV tại Mỹ.
Kênh hoạt động chủ yếu trên YouTube.
Nhằm giới thiệu về những nét đặc sắc của văn hóa các miền của Việt Nam.
Tiếp tục những tin tức đáng chú ý khác.
Dù đã 80 tuổi, nhưng một đối tượng người Mông vẫn mua ma túy về để sử dụng và bán kiếm lời.
Khi đang vận chuyển ma túy về bản, đối tượng đã bị Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Chiều 22 tháng 5, các lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang Cự Bá Giờ, sinh năm 1943.
Trú tại bản Tiền Tiêu, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ được tại hiện trường gồm hai gói bột màu trắng có trọng lượng 3,5 gram ghi là heroin, một gói màu xanh chứa 141 viên ma túy tổng hợp.
Cự Bá Dở khai nhận mua số ma túy trên của một người ở bên kia biên giới, đang trên đường về bản thì bị phát hiện và bắt giữ.
Dính vào cá độ bóng đá và thua nợ nhiều tiền, Phan Hồng Chuẩn, 29 tuổi, trú tại huyện Duyên Hải, tỉnh Vĩnh Long.
Đã lừa đảo chiếm đoạt xe ô tô của một người dân để cầm cố lấy tiền.
Nợ. 14 năm tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên phạt Phan Hồng Chuẩn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Chuẩn là nhân viên thị trường khu vực Tây Nguyên của công ty phân bón Đạt Nông, tỉnh Vĩnh Long.
Đầu năm 2014, Chuẩn làm việc tại tỉnh Đắk Lắk rồi có quen biết anh Trần Minh Hải.
Trong thời gian đầu, Chuẩn luôn trả xe và tiền thuê xe đúng hẹn.
Tuy nhiên sau đó Chuẩn dính vào nạn cá độ bóng đá và thua nợ nhiều tiền.
Vì bị chủ nợ nhiều lần đòi tiền nên Chuẩn đã nghĩ đến việc lừa chiếm đoạt xe của anh Hải để cầm cố lấy tiền trả nợ.
Từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2018, Chuẩn đã ba lần đến nhà anh Hải thuê ba chiếc xe ô tô tự lái.
Sau đó Chuẩn làm giả giấy tờ mua bán sang tên xe do mình đứng tên chính chủ rồi mang đi cầm cố được 330 triệu đồng.
Số tiền này Chuẩn đã dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân hết.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã truy thu được 3 chiếc xe trên và trả lại cho gia đình anh Hải.
Khoảng 15 giờ chiều qua, một vụ cháy đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế Gia Mỹ, chuyên sản xuất đồ gỗ ở khu công nghiệp Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khoảng thời gian trên, khi công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế Gia Mỹ đang làm việc trong nhà xưởng thì nghe tiếng nổ, sau đó phát hiện ngọn lửa bốc cháy.
Một số công nhân cùng bảo vệ doanh nghiệp đã ngay lập tức dùng các phương tiện tại chỗ để dập lửa.
Tuy nhiên, do bên trong nhà xưởng có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa càng lúc càng bùng phát.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai đã điều 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, ngọn lửa đã được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi hàng trăm mét vuông nhà xưởng cùng nhiều sản phẩm, máy móc, trang thiết bị của công ty, ước tính thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Có thể thấy là thiệt hại do bà hỏa gây ra thì thường rất nặng nề cả về người và tài sản.
Song có một điều đáng lo ngại hơn đó là vẫn còn tâm lý tồn tại chủ quan ở rất nhiều các cơ sở kinh doanh.
Vâng ạ, đặc biệt là phải kể đến sự thiếu trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở chấp hành các quy định phòng cháy chữa cháy một cách rất là đối phó, phải không nào?
Thực tế này thì đòi hỏi các cơ quan chức năng cần tăng cường kiểm tra, kiên quyết xử lý các vi phạm, đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở trong việc thực hiện các quy định để đảm bảo an toàn cháy nổ.
Ghi nhận của phóng viên ANTV tại hàng loạt quán bar, karaoke ở Thừa Thiên Huế.
Hơn 300 cơ sở karaoke, quán bar được cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế lập hồ sơ quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, có rất nhiều cơ sở không đảm bảo các điều kiện phòng cháy chữa cháy như quy định.
Trong buổi kiểm tra thực tế, hầu hết các cơ sở không có lối thoát nạn hoặc có nhưng không đảm bảo yêu cầu.
Bình chữa cháy đã hỏng, hay lực lượng phòng cháy tại chỗ không biết cách sử dụng và hàng loạt những lỗi vi phạm khác.
Đây là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng.
Tử vong do ngạt khói khi không thể thoát nạn xảy ra tại các quán karaoke, quán bar.
Thứ nhất là cái bình chữa cháy hết hạn sử dụng.
Rồi trang bị hệ thống đèn exit chưa đảm bảo về số lượng.
Công tác tuyên truyền, huấn luyện cho một số cơ sở vẫn chưa đảm bảo về số lượng con người.
Rồi cái ý thức của người đứng đầu cơ sở là cũng chủ quan.
Rồi chưa quan tâm đến công tác phòng cháy chữa cháy và thường là người ta khoảng trắng cho lực lượng.
Không những thế, hầu hết các chủ cơ sở và nhân viên chưa được tập huấn nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Bảo hiểm bắt buộc cháy nổ chưa được chủ cơ sở quan tâm.
Ngoài ra, có nhiều cơ sở nằm liền kề nhau trong ngõ nhỏ và sử dụng hiệu ứng đèn không đúng quy định, tiềm ẩn nguy cơ gây cháy nổ cao.
Theo Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế, hơn 50 cơ sở không đủ điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Sau đợt tổng kiểm tra vừa qua, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều cơ sở hoạt động chui, vi phạm nghiêm trọng các quy định của phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng chức năng đã có văn bản kiến nghị đình chỉ hoạt động các cơ sở này.
Do các cái văn bản quy phạm pháp luật có thay đổi nên việc thực hiện là cũng gặp phải lúng túng.
Trong quá trình mà hướng dẫn rồi đề nghị cơ sở khắc phục thì sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Chủ doanh nghiệp là ham quan tâm đến quá trình kinh doanh nên cái việc đầu tư trang thiết bị cũng như quan tâm đến công tác phòng cháy chữa cháy. Rồi.
Tuyên truyền rồi huấn luyện người ta cũng chủ quan, rồi đến khi mà sự cố cháy.

Trước nhiều vi phạm trong công tác phòng cháy chữa cháy tại các quán bar, karaoke, lực lượng chức năng yêu cầu người đứng đầu cơ sở.
Cần chịu trách nhiệm về việc đảm bảo an toàn cháy nổ, đồng thời chấp hành các kiến nghị, trang bị đầy đủ phương tiện phòng cháy chữa cháy ban đầu.
Thực hiện nghiêm chỉnh chế độ tự kiểm tra phương tiện chữa cháy và duy trì các quy định đã đề ra.
Đồng thời, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục duy trì hoạt động kiểm tra, phát hiện và xử lý các vi phạm.
Đối với các trường hợp vi phạm nghiêm trọng.
Sẽ kiến nghị đình chỉ hoạt động để đảm bảo an toàn và hạn chế mức thấp nhất những thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Liên quan đến vụ việc 134 người ngộ độc thực phẩm sau tiệc cưới tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng cho biết sau khi lấy mẫu xét nghiệm.
Cơ quan chức năng xác định tất cả 5 món ăn trong tiệc cưới đều nhiễm vi khuẩn.
Trong đó thì độc tố tụ cầu khuẩn Staphylococcus aureus là nguyên nhân chính gây ra.
Vụ ngộ độc trên.
Mặt khác, Chi cục An toàn thực phẩm tỉnh Lâm Đồng đã lập biên bản ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính cơ sở Hoàng Vi.
Số tiền phạt là 8 triệu đồng với các hành vi vi phạm như là sử dụng người trực tiếp chế biến thức ăn.
Không đáp ứng kiến thức an toàn thực phẩm theo quy định và thực hiện không đúng quy định của pháp luật về lưu mẫu thức ăn.
Đồng thời yêu cầu cơ sở này tạm ngừng hoạt động từ ngày 17 tháng 5.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 5, Trung tâm Y tế huyện Di Linh liên tục tiếp nhận 134 trường hợp nhập viện.
Trong tình trạng ngộ độc thực phẩm sau tiệc cưới tại huyện Di Linh.
Đến ngày 14 tháng 5 thì tất cả các bệnh nhân đều đã ổn định sức khỏe và được xuất viện.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi diễn ra phức tạp, các địa phương trong cả nước đang thực hiện các giải pháp khảo sát, kiểm soát, chặn vùng dịch tả lợn châu Phi.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cho biết, mặc dù các địa phương đã tích cực thực hiện các biện pháp phòng chống.
Nhưng bệnh dịch tả lợn châu Phi vẫn phát sinh mạnh. Nguyên nhân có thể do thời tiết diễn biến bất thường nên dịch bệnh có điều kiện để bùng phát mạnh.
Từ ngày 24 tháng 2 đến ngày 22 tháng 5, thành phố Hà Nội đã buộc phải tiêu hủy 187.661 con lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chiếm 10,03% tổng đàn với trọng lượng gần 12.869 tấn.
Còn tại Hậu Giang, UBND tỉnh Hậu Giang khảo sát ổ dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn để chủ động việc chống dịch.
Cụ thể là tại ổ dịch tại huyện Châu Thành A, huyện Châu Thành và thị xã Ngã Bảy, trong đó ổ dịch tại xã Nhơn Nghĩa A, huyện Châu Thành A đã qua 30 ngày.
Kể từ ngày tiêu hủy cuối cùng, không phát sinh ổ dịch mới.
Trong khi đó tại tỉnh Bình Phước, theo Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Trần Văn Lộc.
Đến nay vẫn chưa xác định được nguồn lây bệnh dịch tả lợn châu Phi vào địa bàn.
Trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã ghi nhận hơn 10 ổ dịch tả lợn châu Phi xảy ra tại 4 huyện, thị trong tỉnh.
Gồm thành phố Đồng Xoài, thị xã Phước Long, huyện Phú Riềng và huyện Đồng Phú.
Theo đó, đã có gần 270 con lợn bị tiêu hủy chôn lấp với số lượng gần 13 tấn.
Ở quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, vào sáng ngày 23 tháng 5, có 79 con lợn của hai hộ chăn nuôi bị chết tại khu vực Thạnh Phú, phường Phú Thứ. Ngành thú y thành phố.
Đã hỗ trợ người dân tiêu hủy, khoanh vùng, tiêu độc khử trùng, đồng thời lấy mẫu heo chết để xét nghiệm bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tính đến thời điểm này, cả nước đã có 39 tỉnh thành phố có dịch tả lợn châu Phi.
phòng chống dịch tả lợn châu phi thường dịch tả lợn châu phi cơ sở dịch tả lợn châu phi thị xã phước long huyện phú riềng và huyện phú tri

Được gọi là Mobile Money.
Và rất vui khi Mobile Money.
Là Việt Nam sắp triển khai cái dịch vụ này.
Để có thêm một phương thức thanh toán.
Không dùng tiền mặt cho người tiêu dùng.
bộ trưởng bộ thông tin và truyền thông nguyễn mạnh hùng
Vừa cho biết Việt Nam sẽ là quốc gia thứ 9.
Trên thế giới triển khai Mobile Money.
Tuy không nằm trong nhóm các nước đi đầu.
Về triển khai dịch vụ giá trị gia tăng này.
Nhưng bù lại, Việt Nam sẽ có được.
Kinh nghiệm của các quốc gia khác.
Trong quá trình triển khai phương thức thanh toán này. Dự kiến Mobile Money.

Bởi vì thông qua các thiết bị điện tử như vậy.
Nên là khả năng thực hiện các giao dịch thanh toán.
Qua điện thoại di động.
Chỉ cần một chút bất cẩn thôi.
Thì kẻ xấu cũng có thể lấy được tiền của chúng ta đấy ạ.
Vâng ạ, chính vì vậy mà ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Một số lưu ý để chúng ta có thể đảm bảo được an toàn.
Khi mà sử dụng các tài khoản thanh toán điện tử.
Trên thiết bị di động.
Thứ nhất đó là không cung cấp tên mật khẩu.
Truy cập dịch vụ ngân hàng điện tử.
Không cung cấp mật khẩu thứ hai OTP.
Không chia sẻ các thiết bị lưu trữ.
Các thông tin này, thông tin thẻ.
Mã số PIN cho bất kỳ đối tượng nào.
Dưới bất kỳ hình thức nào.
Không nhập thông tin cá nhân.
Và thông tin dịch vụ ngân hàng điện tử.
Vào ứng dụng không phải của ngân hàng.
Không cung cấp các thông tin cá nhân.
Có liên quan đến tài khoản và dịch vụ ngân hàng điện tử.
Như là họ tên khách hàng.
Số chứng minh thư nhân dân.
Số tài khoản, địa chỉ email.
Số điện thoại đăng ký dịch vụ.
Nội dung tin nhắn theo yêu cầu của bất kỳ ai.
Không sử dụng các thiết bị di động.
Đã bị phá khóa để tải.
Và sử dụng phần mềm ứng dụng internet.
Banking, mobile banking.
Phần mềm tạo OTP.
Không lưu lại tên đăng nhập và mật khẩu.
Trên các trình duyệt web.
Trên các thiết bị sử dụng chung.
Và trên máy tính công cộng.
Ngày nay thì người tiêu dùng.
Có thể nói là đang bị bủa vây.
Với rất nhiều mối lo lắng.
Ví dụ như làm thế nào để đảm bảo.
An toàn cho những cái thiết bị di động của mình.
Trong việc nó trở thành.
Các phương tiện để thanh toán đúng không nào?
Ngoài ra thì trong quá trình chi tiêu hàng ngày.
Thì chúng ta cũng có rất nhiều cái mối lo khác.
Đó là nguồn gốc của sản phẩm.
Chất lượng là giá cả trong thị trường.
Đúng không ạ?
Vâng ạ, đúng như vậy.
Và thông tin sau đây thì chắc chắn là sẽ làm cho quý vị và các bạn
Bớt một chút phần nào lo lắng đi.
Đó là việc sắp tới thì người tiêu dùng.
Có thể truy xuất nguồn gốc cà phê.
Mã vùng trồng.
Để đảm bảo chất lượng sản phẩm mình sử dụng.
Hệ thống mã vùng trồng cà phê.
Đang được triển khai thử nghiệm.
Tại huyện Di Linh của tỉnh Lâm Đồng.
Hệ thống này đã được triển khai thử nghiệm.
Thu thập số liệu với hơn 8.500 hộ trồng cà phê.
Qua đây có thể tạo niềm tin.
Cho các nhà chế biến và người tiêu dùng.
Về sản phẩm đúng nguồn gốc.
Đảm bảo chất lượng và an toàn.
Ứng dụng gọi đồ ăn của Grab.
Hay còn gọi là GrabFood.
Mới đây đã kỷ niệm một năm.
Ra mắt thị trường Việt Nam.
Không biết là.
Anh Anh Vũ như thế nào?
Nhưng với cá nhân tôi.
Thì đây là một cái ứng dụng khá là hữu ích.
Và tôi tin rằng là rất nhiều chị em công sở nữa.
Cũng thường xuyên sử dụng cái dịch vụ này ạ?
Vâng, nói về sự tiện lợi.
Thì GrabFood thì chắc chắn rất là tiện lợi rồi.
Và có một con số rất là ấn tượng.
Đó là cái đơn hàng ngày của GrabFood.
Nếu mà tính bình quân tăng gấp 250 lần.
tính tại thời điểm giữa tháng năm năm hai nghìn mười chín
So với cả cuối tháng 6 của năm 2000.
Đây là một con số rất ấn tượng.
Cho một ứng dụng chỉ có tuổi đời là 1 tuổi.
Phải không ạ?
Tháng kể từ khi chính thức ra mắt.
Đến tháng 1 năm 2000.
GrabFood đã mở rộng dịch vụ đến 15 tỉnh thành.
Trở thành mạng lưới giao nhận thức ăn phát triển nhanh nhất Việt Nam.
Người dùng tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Chọn GrabFood là thương hiệu được sử dụng thường xuyên nhất.
Trong các dịch vụ giao nhận thức ăn.
Theo khảo sát được công bố vào cuối tháng 4 bởi Kantar.
Với thời gian giao hàng trung bình trong 20 phút.
GrabFood là dịch vụ giao nhận thức ăn nhanh nhất hiện nay.
Theo khảo sát công bố của Gcom.

Nhờ vào đội ngũ đối tác tài xế đông đảo.
Hơn 190.000 đối tác.
Ngày hôm qua, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa cho biết.
Đã đưa ra phương án điều chỉnh mạng lưới xe buýt.
Chuẩn bị cho việc khai thác và vận hành tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Theo đó, trong 15 ngày đầu chạy miễn phí.
Các tuyến buýt vẫn chạy theo phương án hiện hành.
Theo đó, 4 tuyến buýt.
Trùng lộ trình với tuyến đường sắt đô thị.
Sẽ được điều chỉnh giảm.
Các tuyến kết nối với các ga đầu cuối.
Và tuyến buýt kết nối ngang được điều chỉnh tăng.
Để đảm bảo cung ứng giải tỏa khách.
Từ 313.000 đến 344.000 khách một ngày.
Theo tính toán, thời gian đầu sẽ có khoảng 15 đến 20% người dân.
Chuyển từ xe cá nhân sang đi đường sắt đô thị.
Sau khi tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông đi vào hoạt động.
Lưu lượng xe buýt trùng với tuyến này.
Sẽ giảm từ 30.
Lưu lượng taxi.
Hoạt động trên tuyến.
Dự kiến cũng sẽ giảm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, mở đầu bản tin là những cập nhật về an ninh trật tự.
Đội 3 Cục Điều tra phòng chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Phối hợp cùng Hải quan tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và các đơn vị liên quan.
Vừa phát hiện vụ vận chuyển trái phép vảy tê tê với số lượng cực lớn.
Từ nước ngoài vào Việt Nam qua cảng quốc tế Cái Mép CIMT.
Bằng các biện pháp.
Nghiệp vụ, lực lượng chức năng nghi ngờ lô hàng vận chuyển.
Từ cảng Apapa, Nigeria.
Về cảng quốc tế Cái Mép, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Che giấu vẫy tê tê hoặc ngụy trang ngà voi sừng tê giác.
Nên cơ quan hải quan tiến hành khui niêm phong kiểm tra lô hàng.
Qua kiểm tra hai container vào chiều ngày 23 tháng 5.
Lực lượng chức năng phát hiện hơn 6 tấn vảy tê tê.
Được giấu phía sau các bao tải hạt điều.
Đây là lô hàng do công ty Nam Hà.
có địa chỉ tại quận Bình Thạnh, tp hcm đứng tên nhận.
Trên giấy tờ khai là hạt điều.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Vì tự ý mua thuốc cảm sốt về uống.
Một người đàn ông người Campuchia đã rơi vào trạng thái hôn mê sâu.
Suy hô hấp.
Sau 5 ngày điều trị tại Campuchia nhưng không cải thiện.
Bệnh nhân đã được chuyển sang Bệnh viện Quốc tế City tp hcm.
Và được cứu sống.
Theo đó, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng tổn thương đa cơ quan.
Suy thận cấp nặng, xuất huyết tiêu hóa.
Qua các xét nghiệm và chẩn đoán lâm sàng.
Bệnh nhân bị phản ứng da nặng.
Hoại tử thượng bì nhiễm độc.
Hay còn gọi là hội chứng Stevens Johnson.
Nguyên nhân do dị ứng thuốc.
Để điều trị, bệnh nhân đã được chạy thận nhân tạo, thở máy.
Chích thuốc kích thích tủy xương tăng sinh hồng cầu.
Trong quá trình điều trị.
Bệnh nhân bị dị ứng cao với hầu hết các loại thuốc.
Khiến các bác sĩ điều trị gặp nhiều khó khăn.
Cũng qua đây các bác sĩ cũng khuyến cáo.
Không nên tự ý mua thuốc điều trị.
Để không xảy ra trường hợp tiền mất tật mang.
Như người đàn ông này.
Còn trong chiều ngày 23 tháng 5.
Đội cảnh sát giao thông và trật tự công an huyện Nhà Bè.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chốt chặn.
Kiểm tra nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế.
Và đo ma túy các tài xế ô tô.
Ra vào khu vực cảng Hiệp Phước.
Trong số hàng trăm trường hợp bị kiểm tra.
Thì có tài xế dương tính với ma túy đá.
Và vi phạm nồng độ cồn.
Áp dụng kiểm tra nồng độ cồn.
Theo kinh nghiệm quốc tế.
Đã rút ngắn được thời gian, giảm phiền hà.
Cho người tham gia giao thông.
Đa số các trường hợp tài xế đã nhận thức được nguy hiểm.
Khi lái xe trong tình trạng sử dụng rượu bia.
Và chất kích thích.
Song công an huyện Nhà Bè vẫn phát hiện sai phạm.
Khi bị xử lý.
Tài xế này viện lý do sử dụng thuốc giảm đau.
Thuốc giảm đau nhiều.
Có mang theo lôi thuốc không? Em không, em chỉ có bây giờ vẫn đang đau sưng.
Đối với trường hợp này.
Công an huyện Nhà Bè sẽ mời về phường lấy lời khai.
Đồng thời kiểm tra máu để xác định chính xác.
Có hay không việc sử dụng ma túy.
Ngoài ra trong buổi kiểm tra.
Nhiều tài xế cũng bị xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Và các lỗi liên quan đến giấy tờ.
Và giấy phép lái xe.
Đội ngũ lái xe đường dài.
Cũng như là đi ngang qua.
Địa bàn huyện Nhà Bè.
Thì cũng là được nâng lên.
Và tài xế nói chung là.
Hầu như là người ta không có sử dụng cái.
Nồng độ cồn vào cái giờ.
Từ cái tầm 14 giờ đến.
Giờ là người ta.
Giảm hẳn trên địa bàn huyện Nhà Bè.
Thì qua đó thì cũng góp phần.
Kéo giảm cái.
Tai nạn giao thông trên địa bàn huyện Nhà Bè.
Thì số người chết giảm, kéo giảm được 40%.
số người chết so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín
Rất là nguy hiểm.
Thật sự là rất là nguy hiểm, đặc biệt là container.
Mà tại vì nhiều khi người ta nó.
Mệt mỏi quá thì người ta phải sử dụng.
Tại vì chủ ép quá.
Nếu mà một xe mà mướn hai tài.
Thì sẽ không có lời.
Nên thường là chủ sẽ ép người ta phải chạy liên tục.
Nên xử lý doanh nghiệp là chắc nhất.
Doanh nghiệp trước rồi đến tài xế.
Chứ tại vì cái lỗi cũng tự do mình.
Mình không chơi thì đâu ai cấm được mình.
Để tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông.
Trên địa bàn, đặc biệt là khu vực.
Trọng điểm ra vào cảng Hiệp Phước.
Công an huyện Nhà Bè sẽ tiếp tục triển khai các tổ công tác.
Tuần tra khép kín, kết hợp mật phục.
Để xử lý các trường hợp tài xế điều khiển xe.
Trong tình trạng có sử dụng chất kích thích.
Đặc biệt là ma túy.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với một số thông tin dự báo thời tiết.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau một vài ngày được tận hưởng không khí mát mẻ.
Thì người dân Bắc Bộ và Trung Bộ.
Phải chuẩn bị quay trở lại với những ngày nắng nóng.
Cụ thể là theo Trung tâm Dự báo.
Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Do vùng áp thấp nóng phía Tây.
Đang có xu hướng phát triển mở rộng về phía đông nam.
Nên dự báo ngày hôm nay 24 tháng 5.
Một số tỉnh ở vùng núi Tây Bắc Bắc Bộ và Trung Bộ.
Như là Lai Châu, Điện Biên, Sơn La.
Hay là vùng từ Thanh Hóa cho đến Phú Yên.
Sẽ có xuất hiện nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Từ 35 cho đến 37 độ C.
Và sang đến ngày mai 25 tháng 5.
Thì nắng nóng sẽ xuất hiện trên diện rộng.
Ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Tuy nhiên, cường độ của đợt nắng nóng này.
Thì sẽ không quá gay gắt.
Với nhiệt độ cao phổ biến vẫn chỉ từ 35 cho đến 37 độ C.
Chỉ có một vài điểm.
Ở các tỉnh vùng núi Trung Bộ.
Và khu vực Tây Bắc Bắc Bộ là lên đến 38 độ C.
Và đợt nắng nóng này.
Thì dự báo sẽ có thể kéo dài trong khoảng 2 cho đến 3 ngày.
Ngoài cảnh báo nắng nóng.
Thì nhìn vào bản đồ thời tiết.
Quý vị và các bạn cũng có thể nhận thấy rằng.
Mưa xuất hiện ở khá nhiều nơi trên khắp cả nước.
Đó là những cơn mưa rông nhiệt.
Ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Hay là những cơn mưa tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do gió mùa Tây Nam hoạt động.
Và dồn ẩm vào khu vực đất liền.
Trong cơn mưa thì người dân vẫn cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như là sấm sét và gió giật mạnh.
Và vì mưa xuất hiện cùng với nắng.
Nên càng làm cho thời tiết khó chịu hơn.
Đặc biệt là theo dự báo.
Độ ẩm không khí từ Bắc xuống Nam.
Trong ngày hôm nay đều trên ngưỡng là 50.
Thậm chí là có những nơi.
Lên tới 96 cho đến 97.
Độ ẩm cao.
Thì khả năng thoát mồ hôi sẽ bị hạn chế.
Khiến cho cơ thể cảm thấy khó chịu.
Mệt mỏi và cũng dễ nhiễm.
Các bệnh như là cúm hay là bệnh ngoài da.
Do là nấm mốc sinh sản nhanh trong môi trường.
Quý vị và các bạn thì cần hết sức chú ý.
Có thể dùng các thiết bị để cân bằng độ ẩm.
Phần cuối sẽ là những thông tin chi tiết.
Cho các vùng trên cả nước.